Mở đầu bản tin, xin mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần. Diễn ra trong tuần qua, tại phiên.
tờ trình dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở
Đường bộ, tờ trình dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ.
Sở, tờ trình dự án luật căn cước, tờ trình về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đây là những dự án luật do Bộ Công an chủ trì.
Việc xây dựng các dự án luật xuất phát từ yêu cầu thực tiễn khách quan.
Khắc phục những vướng mắc bất cập và từng bước hoàn thiện cơ sở pháp lý của hệ thống pháp luật hiện nay.
Tại buổi làm việc với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về công tác thể dục thể thao.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Thời gian tới, hai bộ tăng cường hơn nữa công tác trao đổi phối hợp nhằm phát triển thể thao công an nhân dân.
Trong đó kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác đào tạo, huấn luyện vận động viên.
Cũng như các huấn luyện viên, hướng tới nâng cao thành tích trong các cuộc thi trong nước, khu vực cũng như quốc tế.
Tuần qua, đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Tiếp tục khẳng định quan hệ hợp tác giữa hai bộ không ngừng được củng cố và phát triển.
Hai bên cũng đã trao đổi một số nội dung liên quan đến công tác hợp tác đào tạo.
Đồng thời, Bộ Công an Việt Nam đã chia sẻ với Bộ Công an Lào những kinh nghiệm trong sắp xếp tổ chức bộ máy công an tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Trước đó, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam.
Đã đến chào xã giao Đại tướng Vi Lay La Kham Phon, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Tại buổi lễ ra mắt cuốn sách Danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Yêu cầu các cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương và mỗi đảng viên, cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Cần ghi nhớ lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng và xác định đây là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền rộng rãi về nội dung cuốn sách, đảm bảo hiệu quả, thiết thực.
Nhận lời mời của Bộ Công an Trung Quốc.
Tuần qua, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã sang thăm làm việc với Bộ Công an Trung Quốc.
Hai bên thống nhất tiếp tục tăng cường hợp tác, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong đảm bảo an ninh an toàn.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân, tập trung phối hợp phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã đến thăm các đơn vị.
Để trao đổi về hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dữ liệu số và một số đơn vị công an cấp cơ sở của lực lượng công an Trung Quốc.
Tuần qua, tại cuộc họp ban soạn thảo, tổ biên tập dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn qua 5 năm thi hành.
Giải quyết các bất cập vướng mắc của pháp luật về cảnh vệ.
Bảo tính ổn định, thống nhất, đồng bộ, minh bạch, khả thi, dễ tiếp cận, hiệu lực và hiệu quả của hệ thống pháp luật về cảnh vệ.
Nội dung sửa đổi thuộc 4 nhóm chính sách và dự kiến trình Quốc hội cho ý kiến thông qua.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Phát biểu kết luận tại hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2023 khu vực phía Bắc.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Các đơn vị phải quyết tâm nỗ lực hơn nữa.
đáp ứng yêu cầu giải ngân vốn đầu tư được giao.
Xác định giải ngân vốn đầu tư công là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Xử lý kịp thời, dứt điểm khó khăn vướng mắc.
Phấn đấu đạt mục tiêu giải ngân 100% vốn đầu tư năm 2025.
Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Australia.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Giám đốc Cơ quan Quản lý Khẩn cấp Quốc gia Australia.
Cơ quan phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Australia.
Thăm trung tâm khẩn cấp bang New South Wales.
Cảnh sát bang New South Wales.
Thăm và làm việc tại trại giam Long Bay, bang New South Wales tại Sydney.
Trên cơ sở đó, mở ra cơ hội hợp tác về ứng phó với các tình huống khẩn cấp trên quy mô lớn.
Đảm bảo trật tự giao thông và quản lý trại giam.
Đồng thời góp phần làm sâu sắc quan hệ hợp tác song phương hiệu quả, thực chất.
Giữa Bộ Công an và các cơ quan thực thi pháp luật Australia.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Hơn một lần, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành lời căn dặn ý nghĩa này.
Tới toàn thể tướng lĩnh sĩ quan, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Coi trọng danh dự, tự soi, tự sửa, tự rèn.
Xứng đáng là công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong hoàn cảnh nào cũng không được làm bất cứ điều gì hổ thẹn với danh dự của người công an.
Luôn đặt lợi ích quốc gia, dân tộc và lợi ích của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Trong quá trình đổi mới hiện nay thì bên cạnh những thành tựu thì chúng ta cũng có những hạn chế khuyết điểm.
Trong đó là một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên.
Suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Sa ngã trước sự mua chuộc, quyến rũ của các phần tử xấu, lợi ích nhóm.
Thật đau xót, có những cán bộ đảng viên đã không giữ được mình.
Trong đó có cả những người đang khoác trên mình sắc phục công an.
Cái viên đạn bọc đường này, cái viên đạn bọc tiền này.
Trong cái thời buổi kim tiền này, nó độc hại vô cùng.
Mỗi một người không rèn luyện, không cảnh giác rất dễ mắc khuyết điểm.
Thế mà lại cảnh giác đến cái mức là không làm gì cả thì không được.
Đã là cán bộ mà không dám chịu trách nhiệm, không sáng tạo, không làm ăn, không lăn lộn một cuộc sống.
Thì làm cán bộ làm gì?
Mọi hành vi sai phạm phải được phát hiện và xử lý kịp thời.
Khách quan, bình đẳng trước pháp luật.
Dù người đó ở cương vị công tác nào, không né tránh, không bao che, không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Việc xử lý nghiêm cán bộ chiến sĩ sai phạm trong thời gian qua đã kịp thời.
Ngăn chặn cái suy thoái về đạo đức lối sống của một bộ phận cán bộ đảng viên trong công an nhân dân.
Đã củng cố được niềm tin của nhân dân đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Làm trong sạch Đảng và trong sạch mình.
Lực lượng công an đều luôn khắc sâu.
Lời thề chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Đây cũng là nhan đề cuốn sách vừa được nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phối hợp với Bộ Công an giới thiệu ra mắt cách đây ít ngày.
Hơn 200 trang, kết cấu làm hai phần.
Tập hợp những bài phát biểu, bài viết và hình ảnh của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với lực lượng công an nhân dân.
Cuốn sách là tài liệu có giá trị không chỉ đối với cán bộ chiến sĩ công an.
Mà với cả mọi tầng lớp nhân dân.
Nếu như thanh bảo kiếm không sắc, lá chắn không vững.
Thì không bảo vệ được Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Nên cuốn sách này nói về rất nhiều vấn đề.
Nhưng cái cốt lõi nhất là nói về cái đạo đức của người công an.
Phải giữ được cái danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Cuốn sách này thể hiện tình cảm của người đứng đầu Đảng.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Thể hiện cái niềm tin và cái mong muốn.
Lực lượng công an nhân dân sẽ là cái thanh bảo kiếm sắc bén.
Để bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Và cùng với cả các cái lực lượng để xây dựng Tổ quốc.
Và bảo vệ cái cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tình cảm đó, sự quan tâm, tin yêu đó.
Cũng chính là ngọn nguồn sức mạnh.
Là động viên to lớn để lực lượng công an nỗ lực phấn đấu.
Rèn trí sáng, lập chiến công.
Thưa quý vị, chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Của Bộ Công an có ý nghĩa chiến lược lâu dài.
Trong cuộc đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Và ngày càng nhận được sự đồng tình ủng hộ rất cao.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Cũng như đông đảo quần chúng nhân dân.
Công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã ở cơ sở.
Đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Thắt chặt thêm tình đoàn kết gắn bó quân dân.
Và sau đây là ghi nhận tại thành phố Hải Phòng.
Kiến Thiết là một xã tiêu biểu của huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Sớm về đích nông thôn mới.
Cùng với những tiêu chí phát triển kinh tế xã hội.
Xã đã thực hiện thắng lợi tiêu chí số 19.2 về an ninh trật tự nông thôn.
Với vai trò nòng cốt, công an xã đã chủ động tìm hiểu, bám sát địa bàn.
Tranh thủ sự ủng hộ của hệ thống chính trị.
Và những người có uy tín tại địa phương.
Để vận động nhân dân hỗ trợ tối đa lực lượng công an.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Chúng tôi đánh giá rất cao vai trò tham mưu của ban công an xã.
Khi có vụ việc xảy ra tại các thôn, các xóm.
Thì lực lượng công an xã cũng đã chủ động thường trực là chỉ đạo để giải quyết kịp thời.
Đặc biệt là các anh ấy cho trường chính quy.
Nghiệp vụ và trình độ giải quyết bằng văn bản.
Tất cả các công việc giải quyết trên địa bàn xã nói chung.
Và địa bàn thôn Tiền Tiến chúng tôi là rất ổn định.
Thực hiện công tác cải cách hành chính.
Nhất là đối với việc đăng ký xe.
Công an xã Xuân Đám, huyện Cát Hải.
Đã hướng dẫn người dân thủ tục nhanh gọn.
Giúp người dân đỡ mất thời gian chờ đợi và đi lại. Chúng tôi là dân xã đảo mà đến trụ sở ủy ban đăng ký rất là gần và thuận tiện. Các anh công an làm việc rất là nhiệt tình. So với ngày xưa là đi xuống dưới huyện là rất là xa xôi và khó khăn. Lực lượng công an hành chính.
Phục vụ người dân rất là tốt.
Đến giờ phút này là anh em cũng đã xác định được cái nhiệm vụ.
Đặc biệt là cũng rất là gần dân.
Để mà giúp đỡ bà con nhân dân.
Thì tôi hy vọng là trong thời gian tới cứ.
Được sự quan tâm nữa.
Thì lực lượng công an sẽ phát huy được nhiều khả năng hơn nữa.
Và cũng sẽ làm tốt hơn cái nhiệm vụ được giao.
Từ sự bỡ ngỡ ban đầu.
Giờ đây người dân trên 141 xã của thành phố Hải Phòng.
Đã dần quen với sự có mặt của công an chính quy.
Họ đã chủ động cung cấp thông tin cho công an.
các cán bộ chính quy các cán bộ chính quy
Cũng đã kịp thời làm tốt công tác tiếp dân.
Xử lý đơn thư khiếu nại, tố cáo của công dân.
Chúng tôi có thể khẳng định một điều là.
Đối với chủ trương đưa công an chính quy về xã.
Là một cái sự đúng đắn.
Và từ thực tiễn thì đã thấy rằng là.
Đối với lực lượng công an chính quy.
Đã tiếp cận được với quần chúng nhân dân.
Và giải quyết ngay từ ban đầu.
Các cái mâu thuẫn để phát sinh trong quần chúng nhân dân.
Và không để các cái.
Hình thành các vụ việc phức tạp kéo dài.
Giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và ngày càng tạo được cái niềm tin.
Đối với cấp ủy, chính quyền và quần chúng nhân dân tại cơ sở.
Gần dân, sát dân để dân tin yêu, dân giúp đỡ.
Là cách mà công an các xã trên địa bàn thành phố Hải Phòng đang thực hiện.
Để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Tất cả vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày 15 tháng.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã xảy ra mưa rông.
Nhiều nơi xảy ra mưa đá kèm theo gió lốc.
Gây thiệt hại lớn về cơ sở hạ tầng, nhà cửa và cây trồng của người dân.
Phát huy tinh thần sung kích vì nhân dân phục vụ.
Gần 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Phối hợp cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Và lực lượng công an xã Gia Giang.
Đã ra quân giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả của thiên tai.
Gió lốc giật mạnh.
Đã làm hàng trăm ngôi nhà bị tốc mái, hư hỏng.
Hàng chục hecta cây trồng bị đổ ngã.
Nhiều trụ điện, bảng hiệu bị gãy.
Tại nhiều huyện ở khu vực phía đông và đông nam của tỉnh Gia Lai.
Ước tính thiệt hại ban đầu hơn 3,3 tỷ đồng.
Khi giông lốc đi qua.
Các cán bộ chiến sĩ lại giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Dựng lại mái nhà, bố trí chỗ ăn, chỗ nghỉ an toàn cho người dân.
Trong bão giông, trong hiểm nguy.
Mới thấy hết nghĩa tình của các anh.
Vẫn sắc son lời bác dạy.
Vì nhân dân phục vụ.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày mai.
Tòa nhân dân thành phố Hà Nội.
Sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo.
Nguyễn Quang Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Cựu giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cựu Chủ tịch Hội đồng mua sắm Bệnh viện Tim Hà Nội.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng hầu tòa về tội danh trên là 11 bị cáo khác.
Trong đó có bị cáo Hoàng Thị Ngọc Hưởng.
Cựu phó giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Nguyễn Thị Dung Hạnh.
Cựu kế toán trưởng.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh.
Cùng là cựu phó trưởng phòng.
Phụ trách phòng vật tư Bệnh viện Tim Hà Nội.
Bảy bị cáo còn lại là các cựu lãnh đạo, nhân viên.
Của công ty Kim Hòa Phát.
Công ty cổ phần đầu tư và định giá AIC.
Công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga.
Theo cáo trạng.
Bị cáo Nguyễn Quang Tuấn đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cùng các đồng phạm can thiệp bất hợp pháp.
Vào hoạt động đấu thầu.
Gây thiệt hại cho Bệnh viện Tim Hà Nội.
Quỹ bảo hiểm xã hội tổng số hơn 53,6 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra vụ hàng chục thanh niên.
Cầm hung khí đuổi đánh nhau trên đường.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh.
Một nhóm khoảng 20 người cầm hung khí đuổi đánh.
Một nhóm thanh niên khác gây náo loạn đường phố.
Qua xác minh được biết.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày ba tháng.
Trên đường song hành quốc lộ 22.
Thuộc thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Người đàn ông bị nhóm thanh niên đuổi đánh.
Trong clip cho biết.
Vào thời điểm trên, anh cùng nhóm bạn khoảng 7 người.
Đang đi trên đường.
Thì bất ngờ bị một nhóm 8 người.
Ngồi trên bốn xe máy ập đến tấn công.
Quá hoảng sợ, người đàn ông cùng với nhóm bạn.
Đã bỏ chạy đến Ủy ban nhân dân xã Tân Hiệp.
Để trốn thì nhóm người trên bỏ đi.
Tuy nhiên một lúc sau.
Nhóm người này cùng với 12 người khác lại xuất hiện.
Trên tay cầm nhiều cây chĩa.
Lao đến đâm liên tục vào người.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ, đồng thời truy xét.
Các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, ngăn chặn và đẩy lùi.
Tín dụng đen là một yêu cầu.
Cấp thiết hiện nay của các cấp các ngành.
Nhằm lành mạnh hóa thị trường tín dụng.
Ổn định cuộc sống của người dân.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Hiện nay Bộ Công an đang tiếp tục tấn công trực diện.
Đánh sập các đường dây tín dụng đen.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp với các bộ ngành.
Để giải quyết tận gốc tín dụng đen.
Thời gian qua, lực lượng công an cả nước.
Để xử lý giải quyết trấn áp mạnh mẽ.
Với tội phạm tính dụng đen.
Và đã kiềm chế đẩy lùi được loại tội phạm này.
Không còn tình trạng phức tạp, công khai, lộng hành.
Như thời gian trước đây.
Tuy nhiên, tình hình vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Nhất là cho vay qua mạng internet.
Công an nhiều đơn vị địa phương.
Đã triệt phá nhiều băng nhóm hoạt động với quy mô lớn.
Hoạt động ở nhiều tỉnh thành do các đối tượng.
Thậm chí có cả người nước ngoài tham gia điều hành.
Với quy mô rất lớn.
Với số tiền cho vay lên tới ngàn tỷ đồng.
Gọi điện đi rất nhiều tỉnh.
Mà trong đó thì chỉ có mỗi đối tượng cầm đầu thôi.
Chứ còn toàn người dân lao động.
Việc nhẹ lương cao là vào đây.
Có lương là nó huấn luyện.
Cơ bản thế là hoạt động thôi.
Qua khai thác thì nó cứ nói rằng là.
Bọn em đi được phát cho mỗi người.
Mấy chục cái sim điện thoại.
Thì được phát danh sách thế này cứ gọi thôi.
Cứ gọi để đòi thôi.
Rồi liên quan đến ngân hàng.
Thì cứ trao đổi.
Rồi mua bán này.
Hay trao đổi thông tin về cá nhân.
Thì chúng nó mới có thể gọi được.
Để đe dọa như này thì chúng tôi quyết tâm.
Là bằng công tác hành chính.
Và bằng công tác nghiệp vụ.
Và bằng công tác điều tra.
Thì sẽ thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Sẽ không để tội phạm này tiếp tục lộng hành.
Trên địa bàn thành phố.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an xác định.
Còn khoảng
Trăm ứng dụng app cho vay tín dụng.
Đang tồn tại.
Với số tiền vay mỗi lần tuy nhỏ.
Từ 1 đến 10 triệu.
Nhưng tổng số tiền xoay vòng rất lớn.
Bên cạnh đó, vẫn còn nhiều công ty luật.
Hoạt động trá hình có dấu hiệu đòi nợ thuê.
Các hoạt động của các đối tượng.
Là hoàn toàn là ẩn danh.
Cái thứ hai nữa là sử dụng.
Các cái hệ thống sim rác.
Cái thứ ba là máy chủ thì đặt ở nước ngoài.
Cái thứ tư là phương thức thông tin liên lạc.
Hiện nay là sử dụng.
Đa phần là ô.
TT.
Đối với cả công an các đơn vị địa phương.
Cái thứ nhất là tôi cũng đề nghị.
Tất cả các đồng chí là cũng phải tổ chức công tác điều tra cơ bản.
Nắm tình hình.
Rà soát lại ở toàn bộ.
Ở trên không gian mạng.
Những cái đơn vị của chúng ta như thế.
Thấy có những cái dấu hiệu hoạt động.
Đòi nợ thuê hay là cho vay nặng lãi.
Thì đề nghị các đồng chí là trao đổi thông tin ngay.
Với cục A05.
Bộ Công an đang tiếp tục.
Làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tính toán phương án.
Chia sẻ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong việc xác thực khách hàng.
Giúp các ngân hàng giảm chi phí, hạ lãi suất.
Tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng chính thống.
Cho người dân, doanh nghiệp.
Đặc biệt là người dân thuộc nhóm dễ bị ảnh hưởng.
Của tín dụng đen.
Bên cạnh đó, đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với các công ty viễn thông quản lý.
Xóa bỏ hoàn toàn sim rác.
Chúng tôi đã hỗ trợ và xác thực thông tin khách hàng.
Qua tín dụng.
Qua đối sánh.
Sinh trắc học.
Cái thứ hai là chúng tôi đã cung cấp cho.
Dịch vụ đào tạo nhân viên ngân hàng.
Về nhận biết căn cước công dân, giấy tờ.
Mấu chốt là chúng ta phải.
Tiếp tục phải làm đúng đủ sạch sống.
Cái này là cái căn bản nhất.
Nếu chúng ta không làm được cái này.
Thì chúng ta sẽ rất khó khăn.
Trong cái việc truy vết.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân tự bảo vệ các thông tin của mình.
Tránh một số trường hợp.
Do nhận thức.
Chưa đầy đủ.
Dẫn tới việc mua bán.
Cho mượn thông tin cá nhân.
Để các tội phạm lợi dụng.
Cái việc này để hoạt động.
Để đạt được kết quả cao nhất.
Trong việc ngăn chặn đẩy lùi tín dụng đen.
Ngoài các giải pháp đấu tranh quyết liệt của Bộ Công an.
Đang thực hiện.
Cần có sự tham gia vào cuộc đồng bộ của các bộ, ban ngành.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Như ngành ngân hàng, Bộ Tài chính, cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Để hoàn thiện hành lang pháp lý.
Tạo điều kiện để người dân dễ dàng tiếp cận.
Các gói tín dụng ngân hàng chính sách xã hội.
Bên cạnh đó cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân nhận diện.
Tránh xa tín dụng đen.